Chiều nay, Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với cơ quan chức năng điều tra vụ nhiều học sinh có biểu hiện nghi ngộ độc phải nhập viện sau khi ăn kẹo không rõ nguồn gốc ở trước cổng trường.
Trước đó, ông Nguyễn Đình Nhị ở xã Hành Tín Tây, huyện Nghĩa Hành có mua 4 gói kẹo có đặc điểm là vỏ bọc nhiều màu sắc, không có nhãn hiệu và nguồn gốc xuất xứ tại chợ Quảng Ngãi, về bán tại nhà trước cổng trường Trung học cơ sở Hành Tín Tây.
Nhiều học sinh của trường đã mua và sử dụng trong các ngày qua và xuất hiện các triệu chứng như buồn nôn, đau bụng, mệt mỏi.
Đến thời điểm hiện tại, 15 em học sinh có biểu hiện nghi ngộ độc đã được chuyển đến trung tâm y tế huyện Nghĩa Hành để kiểm tra, theo dõi sức khỏe.
Công an huyện Nghĩa Hành phối hợp với các lực lượng liên quan đã thành lập đoàn liên ngành kiểm tra cơ sở bán hàng của ông Nhị.
Khi kiểm tra, quầy bán hàng của ông Nhị chỉ còn lại 0,8 kg kẹo nói trên. Hiện vụ việc đang được công an huyện Nghĩa Hành tiếp tục xác minh xử lý.